Mặc dù không bị ảnh hưởng trực tiếp, nhưng Thừa Thiên Huế vẫn chịu thiệt hại nặng nề về tài sản và tính mạng của người dân.
Hiện địa phương này đang dồn sức để giúp dân khắc phục hậu quả của bão, sớm ổn định cuộc sống.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Tính đến cuối ngày 15 tháng 9, trên địa bàn tỉnh có hai trường hợp bị chết và mất tích do mưa lũ.
Sóng to cuốn trôi, cùng nhiều người bị thương do gió lốc.
Thống kê sơ bộ của các địa phương trong tỉnh, có gần 800 ngôi nhà dân, trường học, hàng quán, cửa tiệm bị lốc xoáy làm tốc mái hư hỏng. Tổng số trên cái hộ dân mà bị ảnh hưởng thì khoảng tầm 500 hộ. Trước hết cái thiệt hại về người.

Hỗ trợ kịp thời cho bà con nhân dân trong cái việc yên tâm.
Trước hết thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho chính quyền địa phương trong các cái thôn xóm, tổ dân phố.
Tìm những cái nhà mà kiên cố, có thể là cho các cái nhà mà tốc mái cũng vào ở tạm.
Các nhà trong cái thời gian bà con nhân dân và chính quyền địa phương khắc phục hoàn toàn xong.
Ngay trong ngày 15 tháng 9, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế và các ban ngành, đoàn thể trong tỉnh.
Đã đi kiểm tra tình hình khắc phục hậu quả lốc xoáy tại thị xã Hương Thủy và các vùng sung yếu trong tỉnh.
Tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo các đơn vị, địa phương khẩn trương huy động các lực lượng.
Sớm sửa chữa lại nhà cửa, dọn dẹp cây cối, ổn định cuộc sống và sản xuất cho người dân.